Công an huyện Đức Trọng của tỉnh Lâm Đồng cho biết đã công bố quyết định xứ phạt đối với một trường hợp.
Vì có hành vi đăng tải thông tin sai sự thật trên mạng xã hội, làm ảnh hưởng đến uy tín của cơ quan tổ chức.
Người bị xứ phạt là Nguyễn Thị Ánh Tuyết, sinh năm 1994, trú xã Liên Hiệp, huyện Đức Trọng.
Trước đó vào ngày 19 tháng 10, anh Tuyết đã dùng tài khoản Facebook cá nhân để bình luận về công tác cách ly.
Tập trung phòng chống dịch Covid 19 trên địa bàn huyện Đức Trọng nhưng không đúng sự thật.
Mang tính chất xuyên tạc gây hiểu lầm, hoang mang trong dư luận, gây ra những ảnh hưởng rất lớn.
Đến uy tín của địa phương trong công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Hành vi cung cấp thông tin sai sự thật của Ánh Tuyết đã vi phạm quy định tại điểm A khoảng 1.
Điều 101, Nghị định 15 ngày 3 tháng 2 năm 2020 của Chính phủ quy định xứ phạt vi phạm hành chính.
Trong lĩnh vực bưu chính viễn thông, tần số vô tuyến điện, công nghệ thông tin và giao dịch điện tử.
Đối với cá nhân có mức tiền xứ phạt từ 5 đến 10 triệu đồng.
Tuy nhiên xét ánh Tuyết vi phạm lần đầu, tự nguyện khắc phục và thành khẩn khai báo.
Nên công an huyện Đức Trọng đề xuất công an tỉnh Lâm Đồng áp dụng mức phạt thấp nhất là 5 triệu đồng.